Sở Xây dựng Hà Nội vừa ban hành công văn về giả soát kiểm tra xử lý việc tự ý gắn biển số nhà.
Và biển chỉ dẫn công cộng tại các quận, huyện, thị xã trên địa bàn thủ đô.
Trong thời gian vừa qua, theo thông tin phản ánh của một số báo chí, trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Xảy ra tình trạng một số cơ quan tổ chức, các hộ gia đình cá nhân tự ý gắn biển tên đường phố.
Gắn biển số nhà và biển chỉ dẫn công cộng không đúng quy định.
Để không xảy ra tình trạng vi phạm nêu trên, Sở Xây dựng đề nghị Ủy ban Nhân dân các quận, huyện, thị xã trên địa bàn thành phố.
Tổ chức kiểm tra, rà soát toàn bộ biển số nhà trên địa bàn, bao gồm cả các khu đô thị, các tòa trung cư cao tầng.
Từ đó xử lý các vi phạm trong việc tự ý gắn biển số nhà, biển chỉ dẫn công cộng trên địa bàn quản lý.
Bên cạnh đó tuyên truyền, giải thích, vận động các cơ quan, tổ chức, hộ gia đình, cá nhân.
Tự giác nghiêm chỉnh chấp hành việc đánh số nhà tại các khu vực phải đánh lại số nhà theo quy định.